Xác minh, làm rõ thông tin báo chí phản ánh, báo cáo lãnh đạo Bộ Công an trong thời gian sớm nhất, đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Đồng Nai khẩn trương xác minh, phối hợp xử lý vấn đề này. Nếu phát hiện cán bộ chiến sĩ sai phạm thì kiên.